Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, mưa lớn kéo dài từ tối ngày 22 đến ngày hôm nay đã gây úng ngập và sạt lở tại nhiều tỉnh thành phía Bắc.
Gây thiệt hại nặng nề về nhà và nhiều diện tích nông nghiệp của người dân.
Tại Tuyên Quang vào khoảng 9 giờ sáng nay, một vụ sạt lở đất xảy ra tại km 63 quốc lộ 2.
Đoạn từ Tuyên Quang đi Hà Giang đã vùi lấp ngôi nhà của gia đình anh Lâm Đình Hiệp ở thôn Tháng 10.
Xã Yên Lâm, huyện Hàm Yên, khiến anh Hiệp tử vong.
Còn tại Hà Giang, vào sáng ngày hôm nay, lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể hai vợ chồng bị mất tích.
Khi đánh cá trên sông Gâm vào đêm ngày 20 tháng 5.
Trong khi đó, lực lượng chức năng xã Phúc Thuận, thành phố Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên cũng đang khẩn trương.
Tích cực tìm kiếm một cháu bé mất tích do mưa lũ cuốn trôi.
Theo thống kê, tính đến chiều qua, mưa lớn gây sạt lở đất đã làm 33 ngôi nhà bị hư hỏng.
Tình trạng hư hỏng nhà cửa do sạt lở đất xảy ra tại nhiều địa phương như Hà Giang.
Có 14 nhà bị hư hỏng, Hòa Bình 11 nhà, Phú Thọ 3 nhà, Thái Nguyên 1 nhà, Tuyên Quang 37 nhà ở.
Công trình của người dân bị thiệt hại, nhiều điểm sạt lở khiến giao thông bị gián đoạn.
Ngoài ra mưa kéo dài cũng gây ngập lụt, thiệt hại gần 1.000 hecta lúa, hoa màu và 11 hecta thủy sản.
Làm chết 20 con gia súc.
Gần 800 con gia cầm. Nhiều đoạn đường giao thông bị ngập, sạt lở. Tình trạng ngập lụt tiếp diễn ở nhiều
Một người dân đi đánh cá bị mắc kẹt dưới chân cầu đập tràn vừa được tổ tuần tra công an huyện Tam Đảo.
Tỉnh Vĩnh Phúc cùng với nhân dân cứu hộ an toàn đưa lên bờ.
Sáng nay, trong lúc đi tuần tra các khu vực ảnh hưởng do mưa lớn trên địa bàn huyện.
Khi đến đập tràn Bàn Long thuộc xã Minh Quang, công an huyện Tam Đảo đã phát hiện anh Nguyễn Văn Lợi.
Ở thôn Bản Long, xã Minh Quang đang bị mắc kẹt dưới trụ cầu tràn của đập.
Lực lượng công an đã cùng với người dân dùng dây cứu hộ nhanh chóng đưa anh Lợi lên bờ an toàn.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Một đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc với quy mô lớn bằng hình thức cá độ bóng đá trên không gian mạng.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương bóc gỡ triệt xóa.
Cầm đầu đường dây này là Trần Anh Tài, sinh năm 1992.
Trú tại thôn Đồng Văn, thị trấn Phú Thái, huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
Hiện 5 bị can trong đường dây này đã bị khởi tố để phục vụ cho công tác điều tra.
Căn cứ tài liệu điều tra xác minh, cuối tháng 12 năm 2021.
Trần Anh Tài và các đối tượng trong đường dây đã sử dụng hai tài khoản để đánh bạc.
Và tổ chức đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá trên trang website www.b88.com.
Đây là trang web có máy chủ đặt ở nước ngoài.
Sử dụng phần mềm quản trị điều hành hoạt động đánh bạc online được phân làm 4 cấp.
Theo đó, tài khoản cấp trên có thể tạo lập các tài khoản cấp dưới.
Cấp điểm cho các tài khoản cấp dưới để người đánh bạc tham gia cá cược.
Kết quả thắng thua sẽ được quy thành tiền để thanh toán trực tiếp với các đối tượng tổ chức.
Từ tháng 12 năm 2021 đến ngày 13 tháng 4 năm 2022.
Đường dây này đã tổ chức cho nhiều người đánh bạc qua tài khoản trên mạng internet.
Với tổng số tiền lên tới là 853,4 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương tiếp tục điều tra làm rõ.
Vào chiều ngày hôm qua 23 tháng 5.
Tòa án nhân dân tỉnh Bình Phước đã tuyên phạt 5 bị.
Cáo là Phạm Tuấn Hưng.
Năm năm tù Nguyễn Mạnh Cường, Nguyễn Công Mạnh cùng mức là 8 năm tù.
Bùi Ngọc Sĩ và Nguyễn Minh Hải cùng chú tại huyện Đồng Phú cùng mức án 10 năm tù giam về tội giết người.
Sáu bị cáo khác cùng với mức án là 24 tháng tù cho hưởng án treo cùng về tội gây rối trật tự công cộng.
Theo cáo trạng, sau khi tổ chức ăn nhậu, nhóm của Hưng đã hẹn nhóm của Huỳnh Văn Vinh giải quyết mâu thuẫn.
Hưng mang theo một khẩu súng hơi cùng với Mạnh, Cường, Sĩ.
Và Hải chở nhau mang thêm dao đến trước cổng cụm công nghiệp Hà Mị để gặp nhóm của Vinh.
Vinh cũng cùng nhóm bạn của mình điều khiển xe máy mang dao rựa cùng một số hung khí tới chỗ hẹn.
Tại đây hai nhóm xảy ra xô xát đánh nhau.
Hưng dùng súng hơi bắn đạn trì mang theo trước đó bắn 7 phát về phía hai nhóm đang đánh nhau.
Làm Mạnh, Cường và Long bị thương nặng.
Hậu quả, Long tử vong tại bệnh viện, Cường tỷ lệ thương tích 49%, Mạnh là 28%.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Tuyên phạt bị cáo Nguyễn Vinh Hiển, trú tại phường An Hòa, thành phố Rạch Giá.
Một năm tù về tội mua bán trái phép vũ khí quân dụng.
Và Nguyễn Thanh Hiền, trú tại phường An Bình, thành phố Rạch Giá.
Hai tháng tù về tội tàng trữ trái phép vũ khí quần dụng.
Theo cáo trạng, thông qua một người quen, Nguyễn Thanh Hiền điện thoại gặp trực tiếp Nguyễn Vinh Hiển.
Để trao đổi việc mua súng nhằm sử dụng mục đích cá nhân.
Sáng ngày 24 tháng 5 năm 2021, Hiển đến khu lấn biển Tây Bắc, phường Vĩnh Quang, thành phố Rạch Giá.
Gặp người có tên Phú mua một khẩu súng ZP5 tự chế thuộc nhóm vũ khí quân dụng.
Cùng 4 viên đạn với giá là 3 triệu đồng.
Sau đó Hiển đem về bán lại cho Hiền với giá là 5 triệu đồng.
Sau khi mua được súng, Hiền đã mang đi để giải quyết mâu thuẫn với người khác.
Trong lúc cự cãi, Hiền rút súng ra đe dọa.
Thì bị người dân tước súng giao cho công an xử lý.
Vừa giật được chiếc điện thoại di động của người phụ nữ.
Đối tượng đã bị người dân truy đuổi và bắt giữ giao cho công an phường.
Vào sáng ngày hôm nay, Công an phường Đông Xuyên, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cho biết.
Đang phối hợp cùng với công an thành phố.
Tiếp tục điều tra làm rõ hành vi cướp giật tài sản đối với Đinh Công Dư.
Trú tại phường Mỹ Phước, thành phố Long Xuyên.
Theo điều tra ban đầu.
Ngày 23 tháng 5, Dư điều khiển xe mô tô đến đường Ung Văn Khiêm.
Thuộc khóm Đông Thành, phường Đông Xuyên, thành phố Long Xuyên.
Thì phát hiện chị Nguyễn Thị Kim Xuyến đang ngồi trên xe sử dụng điện thoại di động.
Dư liền nảy sinh ý định chiếm đoạt.
Lợi dụng sự mất cảnh giác của chị Xuyến.
Đối tượng liền chạy xe áp sát, giật chiếc điện thoại rồi tăng ga bỏ chạy.
Tiếng truy hô của bị hại.
Người dân gần đó liền truy đuổi và bắt giữ đối tượng cùng tang vật và phương tiện.
Giao cho cơ quan công an.
Một nhóm đối tượng trộm cắp tài sản của các tài xế.
Chủ xe để trong xe ô tô dừng đỗ ở ven đường vào ban đêm.
Vừa bị công an thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông đấu tranh.
Triệt phá, thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Thủ đoạn hoạt động của nhóm đối tượng này là sử dụng xe máy.
Chở nhau đi vào ban đêm dọc các tuyến đường có nhiều xe ô tô dừng.
Đậu đỗ và lợi dụng sơ hở của các tài xế để mở cửa xe.
Thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Tối ngày 18 tháng 5 năm 2022, Nguyễn Văn Đắc rủ Nguyễn Đức Thắng.
Cùng chú tại huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Mang theo đèn pin, bao tay, cần siết chữ L.
Rồi chở nhau bằng xe máy đi dọc tuyến đường lên Tây Nguyên.
Để tìm kiếm các xe ô tô dừng đỗ ven đường để trộm cắp tài sản.
Đến khoảng 2 giờ sáng ngày 19 tháng 5.
Khi đến địa bàn xã Minh Hưng, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Phát hiện chiếc xe ô tô bán tải có chủ xe ngủ bên trong.
Đang dừng đỗ bên đường quốc lộ 14.
Đắc đã dùng cần siết chữ L mở cửa xe trộm hai chiếc điện thoại di động.
Đến khoảng 4 giờ 30 phút cùng ngày, khi đến khu vực tổ dân phố 2.
Phường Nghĩa Phú, thành phố Gia Nghĩa.
Phát hiện chiếc xe ô tô tải dừng đỗ bên đường quốc lộ.
Thắng đã dừng xe quan sát, cảnh giới để đắc lên xe ô tô.
Lấy trộm túi sách bên trong có 170 triệu đồng.
Bằng tinh thần quyết tâm cao và sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Đến 1 giờ sáng ngày 20 tháng 5, chỉ sau hơn 17 giờ đồng hồ kể từ khi tiếp nhận tin báo.
Lực lượng công an thành phố Gia Nghĩa đã phối hợp với công an xã Phước Hòa.
Công an huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương bắt giữ Đắc và Thắng khi đang lẩn trốn trên địa bàn.
Thu giữ 170 triệu đồng, một xe mô tô, 6 điện thoại di động cùng nhiều tăng vật khác.
Tôi thấy xe và tôi kêu Thắng đứng đó đợi tôi.
Tôi đã sang cách đó mấy mét thì tôi đã tới đó và thấy có trong xe có hai người.
Một nam một nữ. Và tôi thấy cái giỏ để đằng sau và tôi thò tay tôi lấy ra.
Thủ đoạn của các đối tượng là vào thời gian ban đêm.
Xe máy chở nhau đi trên các tuyến đường quốc lộ để xác định những xe đậu đỗ bên đường.
Mà có sơ hở, đồng thời tiếp cận xe và dùng phang phá khóa để trộm cắp tài sản trên xe ô tô của chủ xe.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông đã ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với hai đối tượng để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Được biết, Đắc là đối tượng đã có 5 tiền án về tội trộm cắp tài sản và đánh bạc.
Các chủ xe ô tô nâng cao tinh thần cảnh giác, tự bảo vệ tài sản của mình.
Tránh bị kẻ gian trộm cắp, đặc biệt chú ý vào một số biện pháp.
Một là không dừng đỗ ở bên đường ở những đoạn vắng, thiếu ánh sáng và thiếu quan sát xe.
Thứ hai là.
Khi ở trên xe dừng nghỉ thì cần phải bảo quản tài sản và cất giấu ở những vị trí.
Mà khó có thể khi đối tượng có đột nhập được cũng khó có thể tìm thấy.
Thứ hai, đặc biệt là không được để tài sản có giá trị trên xe.
Mà người không ở trên xe và lơ là không quan sát xe.
Thứ ba là lắp thêm các cái thiết bị như là cảnh báo chống trộm.
Camera giám sát, camera hành trình.
Để đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này.
Cùng với sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an.
Thì mỗi người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Tích cực tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Phát hiện tố giác tội phạm, góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Đối tượng Phạm Văn Tiện trú tại huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông.
Là đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm về hành vi cố ý gây thương tích.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh và công an thị xã Đông Hòa phối hợp bắt giữ.
Trước đó, ngày 15 tháng 6 năm 2021, trong lúc ăn nhậu.
Nhóm của Trần Xuân Lương, Lê Khắc Trung xảy ra mâu thuẫn xô xát.
Với nhóm của Nguyễn Đức Duy cùng chú tại thị xã Đông Hòa.
Bực tức vì bị đánh, Lương gọi điện rủ Phạm Văn Tiện đi trả thù.
Phát hiện Nguyễn Đức Duy đang ngồi nhậu, các đối tượng trên dùng dao.
Rìu, tuyếp sắt xông vào hành hung, chém trúng tay phải của Duy.
Gây thương tích 4%.
Ngay sau khi gây án, Tiện bỏ trốn khỏi địa phương.
Ngày 1 tháng 5, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh và Công an thị xã Đông Hòa.
Phối hợp bắt giữ Phạm Văn Tiện khi đang lẩn trốn tại huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đang.
Theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Sóc Sơn của thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đặng Văn Trai, sinh năm 2000.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Lị 12, xã Cam Cọn, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an quận Hoàng Mai thành phố Hà Nội là đối tượng Nguyễn Đắc Sơn.
Sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại thôn Văn Sự, xã Minh Đức, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương.
Và đối tượng Trần Đình Toán, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại thôn Gồm.
Xã Quảng Nghiệp, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương, bị công an quận Hà Đông.
Thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 và 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an. Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.